Thực hiện mệnh lệnh số 01 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội về việc tăng cường lực lượng vào các giờ cao điểm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã quán triệt 100% chỉ huy và cán bộ chiến sĩ tổ chức thực hiện tại 16 tuyến giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Với tổng số là 361 nút giao thông có lưu lượng người tham gia giao thông rất đông.
Trong các khung giờ từ 6 giờ 40 đến 8 giờ 30 và 16 giờ đến 19 giờ 30, 100% cán bộ chiến sĩ được huy động làm công tác hướng dẫn, chỉ huy, phân luồng giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với các lực lượng của phòng cảnh sát trật tự, phòng KPK20, lực lượng bảo vệ dân phố, tự quản, thanh niên tình nguyện hướng dẫn, phân luồng tại các tuyến đường phố trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tập huấn, hướng dẫn công tác chỉ huy và điều khiển giao thông cho lực lượng cảnh sát.
Cơ động. Trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng đã tổng xử lý được 998 trường hợp vi phạm, trong đó mô tô là 776 trường hợp.